Theo báo cáo của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, tình hình phát triển kinh tế xã hội ở Hà Nội trong quý tư đã xuất hiện nhiều dấu hiệu khởi sắc như là tỷ lệ thất nghiệp đang có xu hướng giảm và nhu cầu sử dụng lao động có xu hướng tăng trở lại.
Trong tháng 11, thành phố Hà Nội huy động mọi nguồn lực và đã giải quyết việc làm cho hơn 17 lao động.
Hơn 24.600 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới đã cho thấy nền kinh tế đang tiếp tục phục hồi, tạo điều kiện nâng cao nhu cầu sử dụng lao động.
Dự kiến nhu cầu tuyển dụng lao động trong quý 4 sẽ tăng từ 10 đến 12% so với các quý trước, tập trung vào nhóm ngành ăn uống, giao nhận hàng hóa, công nghệ thông tin và thương mại điện tử.
Kinh tế tháng 12 năm 2020 và quý 1 năm 2021 dự báo phục hồi nhờ kết quả tích cực qua một số hoạt động kinh doanh sản xuất để phục vụ cho các dịp lễ và Tết Nguyên đán.